Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Thanh Hóa phối hợp với các huyện Bá Thước và huyện Quan Hóa tổ chức lễ công bố tour du lịch cộng đồng Pù Luông.
Dự kiến đây sẽ là một tour du lịch cộng đồng thu hút được rất đông du khách trong và ngoài nước.
Khu bảo tồn thiên nhiên Phù Luông có hệ sinh thái đa dạng, là nơi sinh sống lưu trú của nhiều loài động thực vật quý hiếm, trải rộng trên địa bàn hai huyện miền núi Bá Thước và Quan Hóa.
Đây cũng là địa bàn sinh sống của bà con dân tộc Thái, Mường, hiện vẫn còn bảo lưu bản sắc, những thiết chế văn hóa đặc trưng cùng kho tàng văn hóa dân gian phong phú đa dạng.
Tour du lịch cộng đồng Phù Luông bao gồm lựa chọn một ngày với các điểm đến như bản Hiêu, làng nghề dệt thổ cẩm Lũng Niêm, hang cá thần Mường Ký tại huyện Bá Thước, hang Ma tại huyện Quan Hóa và nhiều làng bản du lịch khác tại hai huyện nói trên.